Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Thái Nguyên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự và phát biểu.
Tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Thái Nguyên lần thứ 5, giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2025.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận và biểu dương.
những kết quả nổi bật trong phong trào thi đua yêu nước của tỉnh thái nguyên giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cụ thể, qua 5 năm thực hiện phong trào thi đua yêu nước, tỉnh Thái Nguyên đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Bình quân 11,1% một năm, GRDP bình quân đầu người năm 2020 ước đạt 90 triệu đồng.
Giá trị xuất khẩu trên địa bàn tăng bình quân 13,1%.
xây dựng đất thôn mới đã đạt được những kết quả nổi bật với nhiều mô hình sản xuất kinh doanh có hiệu quả
Đã đạt được những kết quả nổi bật.
cụ thể qua năm năm thực hiện phong trào thi đua yêu nước của tỉnh thái nguyên giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
và cho đến cuối năm nay chúng ta ước đạt bảy mươi hai số xã trên địa bàn tỉnh đạt trục đất thôn mới
và tỷ lệ hồ nghèo trong năm năm thái nguyên đã giảm được mười ba và bình quân giảm hơn hai một năm
các lĩnh vực văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ đời sống vật chất và tinh thần của người dân được nâng lên
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội có nhiều tiến bộ, đời sống vật chất và tinh thần của người dân được nâng lên, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã.
Trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân lưu ý tỉnh Thái Nguyên cần tiếp tục phát động các phong trào thi đua trên tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đến cán bộ công chức, viên chức, sĩ quan, chiến sĩ, lực lượng vũ trang, người lao động, các thành phần kinh tế và các tầng lớp nhân dân tham gia.
Tôi đề nghị các đồng chí tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được trong phong trào thi đua yêu nước thời gian qua và lưu ý thêm một số vấn đề sau đây. Ngay sau đại hội hôm nay, các cấp ủy Đảng và chính quyền cần phải tiếp tục tuyên truyền, quan tâm, tạo điều kiện để các điển hình được phát huy tác dụng và có sức lan tỏa lớn, rộng lớn.
trong thời gian tới chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân lưu ý tỉnh thái nguyên cần tiếp tục phát động các phong trào thi đua trên tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của công tác thi đua khen thưởng.
Chúng ta cần phải phát hiện, bồi dưỡng, nhân rộng điển hình tiên tiến theo tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, một tấm gương.

đến cán bộ công chức viên chức sĩ quan chiến sĩ lực lượng vũ trang người lao động các thành phần kinh tế và các tầng lớp nhân dân tham gia
trong thời gian tới chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân lưu ý tỉnh thái nguyên cần tiếp tục phát động các phong trào thi đua yêu nước thời gian qua và lưu ý thêm một số vấn đề sau đây